Liên quan đến vụ lật thuyền khiến cho 4 học sinh mất tích trên sông Gâm đoạn qua địa bàn thôn Bó Củng, thị trấn Yên Phú, huyện Bắc Mê của tỉnh Hà Giang.
Đến chiều ngày hôm qua, lực lượng chức năng đã tìm thấy thêm được thi thể của hai nạn nhân là cháu Nguyễn Thị Tuyết sinh năm 2005 và cháu Tăng Như Thuần sinh năm 2004.
Trước đó vào sáng ngày 6 tháng 10, lực lượng chức năng đã tìm được thi thể của cháu Hà Ngọc Lan sinh năm 2000.
Trong bốn nạn nhân mất tích hiện còn cháu Hoàng Ánh Điệp vẫn chưa được tìm thấy.
Vụ lật thuyền trên sông Gâm xảy ra vào đêm ngày 5 tháng 10, khiến 8 người rơi xuống sông, trong đó có 7 em là học sinh lớp 11, trường phổ thông trung học huyện Bắc Mê.
Các em đang trên đường trở về sau khi sang bên kia sông gặt lúa giúp gia đình của bạn. Sau khi thuyền bị chìm thì đã có 4 em bơi được vào bờ.